Nhằm nâng cao chất lượng bữa ăn bán trú cho trẻ mầm non, những năm gần đây, một số trường mầm non trên địa bàn huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã tận dụng quỹ đất trồng trong khuôn viên của nhà trường để trồng rau sạch, mang lại những bữa ăn chất lượng, bảo đảm an toàn cho trẻ em.
Đã 5 năm nay, trường mầm non xã An Lâm, huyện Nam Sách không mấy khi phải nhập các loại rau từ bên ngoài, bởi lẽ nguồn rau sạch được trồng trong khuôn viên đất của nhà trường luôn cung ứng đủ nhu cầu hàng ngày của các bé.
Chúng tôi trồng rau này là thứ nhất là để có rau này, nhiều rau xanh này, sạch này để cung cấp thực phẩm hàng ngày cho các cháu ăn.
Trong kế hoạch tới là các cô cũng có, chúng tôi cũng có kế hoạch mở diện tích tới là hết tất cả những cái khu mà vòng quanh cái bờ rào đấy là cũng trồng rau sạch cho các cháu.
Đây là hình ảnh vườn rau xanh sạch đẹp của trường mầm non thị trấn Nam Sách với tên gọi vườn rau của bé.
Khu vườn với diện tích gần 700 m.
trồng các loại rau theo mùa phù hợp với khẩu vị trẻ em.
Không chỉ cung cấp vườn thực phẩm sạch cho nhà trường, vườn rau còn là nơi để các bé tham gia hoạt động trải nghiệm các tiết học thực tế.
Chúng tôi thấy là cái việc đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm cho trẻ trong nhà trường là rất là quan trọng.
Do vậy là chúng tôi cũng đã mạnh dạn bàn bạc thảo luận cùng với các bậc phụ huynh để cải tạo lại cái khu vực vườn của nhà trường.
Trồng các loại rau cung cấp cho các cháu trong bếp ăn bán trú.
Ngoài ra, để thực hiện cái chuyên đề xây dựng trường mầm non lấy trẻ làm trung tâm.
Thì chúng tôi còn cải tạo cái môi trường để cho trẻ được tham gia các hoạt động ngoài trời.
Được trải nghiệm các khu vực vườn rau của nhà trường và các cái khu vui chơi để cho trẻ nâng cao cái phát triển toàn diện cho trẻ trong trường mầm non.
Mô hình biến các bãi đất trống để trồng rau sạch tại trường mầm non không chỉ bảo đảm nguồn rau sạch cho các bữa ăn của bé.
Mà còn tạo hiệu quả giúp các nhà trường lồng ghép giáo.
Dục kỹ năng cho trẻ, đây là mô hình hay và cần được nhân rộng.